Ít nhất 85 người đã thiệt mạng và hơn 330 người khác bị thương trong một vụ dẫm đạp xảy ra tại trung tâm cứu trợ ở thủ đô Sana của Yemen vào tối ngày hôm qua.
Giới chức Houthi xác nhận thảm họa xảy ra khi người dân chen lấn để nhận hỗ trợ tiền mặt do các thương gia tại địa phương phân phát trong một sự kiện được tổ chức mà không có sự phối hợp với chính quyền Houthi.
Ngay sau khi nhận được tin về vụ giẫm đạp, đội ngũ y tế đã lập tức được triển khai tới hiện trường và đưa những người bị thương đến các bệnh viện ở thủ đô để điều trị. وأصيب العشرات اليوم إثر حادث تدافع أمام.
Hiện hai thương gia liên quan vụ việc này đã bị bắt, cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc này.
Yemen rơi vào xung đột kể từ cuối năm 2014 khi lực lượng Houthi giành quyền kiểm soát một số tỉnh phía Bắc, buộc chính phủ Yemen phải rời khỏi thủ đô Sana. مكتب الصحة بأمانة العاصمة
Xung đột đã khiến hàng chục nghìn người thiệt mạng, 4 triệu người phải rời bỏ nhà cửa và đẩy Yemen đến bên bờ vực của nạn đói.
Trong khi đó, giao tranh giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF nổ ra từ ngày 15 tháng 4 đã khiến hàng.
Người thiệt mạng, hàng nghìn người bị thương và nhiều người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Cộng đồng quốc tế đã kêu gọi khẩn trương chấm dứt hành động thù địch tại Sudan.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết nước này đang tiến hành đàm phán với các bên tham chiến tại Sudan để thúc đẩy một lệnh ngừng bắn cuối cùng.
Ông Cavusoglu cho biết thêm Thổ Nhĩ Kỳ hy vọng các bên tại Sudan đạt được lệnh ngừng bắn vào ngày 20 tháng 4 do lễ Eid al-Fitr.

Ông cũng lưu ý Ankara về việc tổ chức sơ tán công dân Thổ Nhĩ Kỳ ra khỏi Sudan sau khi không phận Sudan được mở cửa trở lại vào ngày 20 tháng 4.
Trong khi đó, các lực lượng vũ trang Ai Cập thông báo Ai Cập đang phối hợp với các bên liên quan của Sudan để đảm bảo tất cả quân nhân những nước này đang mắc kẹt tại Sudan được trở về an toàn.
Các binh sĩ Ai Cập đang tham gia một hoạt động huấn luyện chung với các lực lượng vũ trang Sudan đã bị mắc kẹt tại sân bay Marawi kể từ ngày 15 tháng.
4, trong bối cảnh xảy ra các cuộc đụng độ vũ trang giữa quân đội Sudan và RSF ở thủ đô Khartoum và nhiều khu vực lân cận khác.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã kêu gọi công đoàn đại diện cho công chức liên bang trở lại bàn thương lượng để có được một thỏa thuận với những người quản lý nhằm tránh gián đoạn nghiêm trọng các dịch vụ.
Tuyên bố được đưa ra sau khi khoảng 155.000 người lao động thuộc Công đoàn Dịch vụ Công cộng Canada PSAC thực hiện cuộc đình công kêu gọi tăng lương.
Đây được cho là cuộc đình công có quy mô lớn nhất.
Trong lịch sử nước này. Cụ thể, khoảng 120.000 nhân viên thuộc Bộ Tài chính và 35.000 nhân viên từ Cơ quan thuế Canada đã tham gia đình công.
Cuộc đình công được kêu gọi sau khi các cuộc đàm phán của PSAC với chính phủ không đạt được thỏa thuận.
Yêu cầu của PSAC là tăng lương 13,5% trong 3 năm, tương đương với 4,5% mỗi năm, cho rằng mức tăng này là cần thiết để theo kịp lạm phát.
Tuy nhiên, Ban Ngân khố đại diện cho chính phủ đưa ra mức 9% trong 3 năm. Thêm vào đó, PSAC muốn có sự linh hoạt trong các quy định làm việc từ xa, trong khi chính phủ đang yêu cầu công chức quay trở lại làm việc trực tiếp trong vài ngày một tuần sau nhiều năm làm việc trực tuyến do đại dịch COVID-19. This strike will have a major impact on a wide range of federal departments and services. Right now, passports are only being processed for those in emergency situations. Các cuộc đàm phán bắt đầu diễn ra từ đầu tháng 4 và sẽ tiếp tục đến cuối tuần này. The same goes for immigration documents. Slowdowns at border crossings are expected, and tax returns. Đây là cơ hội cuối cùng để các bên đạt được thỏa thuận.
Này và đưa ra báo cáo cuối cùng vào mùa thu. Nhật Bản bắt đầu triển khai chương trình đào tạo thực tập sinh kỹ thuật vào năm 1900.
Chương trình này đã góp phần không nhỏ vào việc giải quyết tình trạng thiếu nhân công ở Nhật Bản.
Tính đến cuối năm 2022, Nhật Bản đã tiếp nhận 325.000 thực tập sinh nước ngoài, tăng hơn gấp đôi so với một thập kỷ trước đó.
Chiếm gần 20% trong số 1,82 triệu lao động nước ngoài ở nước này.
Chương trình này đã vấp phải chỉ trích do có thể tạo điều kiện cho các công ty thuê lao động giá rẻ và không đảm bảo điều kiện làm việc.
Theo bản dự thảo, mục tiêu của hệ thống mới sẽ là bảo đảm và phát triển nguồn nhân lực.
Thay vì chỉ bao gồm yếu tố phát triển như chương trình hiện hành.
Các số liệu do Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh công bố mới đây cho thấy.
Lạm phát của Anh trong tháng 3 năm 2023 vẫn trên 10% trong tháng thứ bảy liên tiếp.
Trong đó riêng tỷ lệ lạm phát với các mặt hàng thực phẩm lên tới 19%, cao nhất trong vòng 45 năm.
bất chấp những nỗ lực
Lực từ chính phủ Anh, tỷ lệ lạm phát nước này hiện vẫn ở mức cao nhất trong số các nước Tây Âu.
Tình trạng lạm phát giá thực phẩm đang đẩy hàng triệu hộ gia đình có thu nhập thấp tại Anh rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Đầu tuần này, các hiệp hội thiện nguyện tại Anh đã cùng gửi thư yêu cầu chính phủ Anh trợ cấp giá cho 90 mặt hàng thực phẩm tiêu dùng cơ bản.
trong khi đó dưới tài chính dự báo ngân hàng anh quốc sẽ nâng lãi suất lên bốn năm trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba để kiềm chế lãm phát